Nhưng xem ra cho tới tận lúc nghỉ hưu thì những giấc mơ đó vẫn chỉ là giấc mơ đối với nhiều người Mỹ.
Chừng nào bạn còn chưa thanh toán được hết nợ, hay nói cách khác là bạn vẫn nằm trong danh sách khách hàng có xếp hạng tín dụng thấp, thì chừng đó sẽ chẳng có ngân hàng nào muốn cho bạn vay tiền cả.
Chỉ khi thanh toán hết nợ sinh viên, tôi mới dám nghĩ tới việc mua xe hay tậu nhà.
Món nợ thời sinh viên của Jesse Suren.
Một cựu sinh viên của trường đại học Lancet, sau 6 năm giờ đã lên tới 90.000 đô la và cô không biết phải làm cách nào để trả được hết khoản nợ này.
Ban đầu tôi không tính toán kỹ lưỡng về vấn đề tài chính.
Mặc dù tôi biết rằng học phí không phải là thấp. Mẹ tôi cũng nghĩ rằng nhiều người xoay sở được thì mình cũng có thể cố gắng được.
Vì vậy, tôi đi học đại học với hy vọng sau khi ra trường sẽ nhanh chóng trả được hết nợ nần.
Nhưng rồi chúng tôi đã nhanh chóng nhận ra rằng cả gia đình tôi đã rơi vào một cái bẫy nợ, càng lúc càng khó mà thoát ra được.
Tôi đã không có kế hoạch tài chính rõ ràng ngay từ đầu.
Tôi có ba đứa con gái, nhưng chỉ có Jessie là học đại học.
Vì thế tôi chẳng có kinh nghiệm gì cả.
Tôi là người đứng ra vay tiền cho Jesse đi học.
Mọi khoản nợ đều đứng tên tôi.
Khi khoản nợ đó cứ lớn dần và vượt quá khả năng chi trả của tôi, tôi đã phải gọi điện vay tiền của họ hàng.
Dì của Jessie.
Hiện cũng đang phải gánh khoản nợ 14.000 đô la vì cô cháu gái.
Nhưng gia đình của Jesse có lẽ cũng được an ủi phần nào khi biết rằng có tới 52% số người tốt nghiệp đại học ở Mỹ đang phải trầy chật thanh toán các khoản nợ thời sinh viên.
Từng phải hoãn trả nợ ít nhất là một lần.
Cứ 10 người thì có 3 người ít nhất một lần trễ hẹn thanh toán nợ.
Bị stress vì lo thanh toán nợ.
Hối hận vì đã vay tiền để đi học đại học.
Cũng theo số liệu do Bộ Giáo dục Mỹ mới công bố, thì số người không thể thanh toán được các khoản nợ liên bang để theo học đại học đã lên tới con số gần 4,6 triệu người trong quý tư năm 2017, gấp đôi mức của 4 năm trước.
Chính phủ Mỹ không thể làm ngơ trước khoản nợ đại học 1.500 tỷ đô la bởi vì.
Nợ sinh viên về lâu dài sẽ không chỉ ảnh hưởng tới cuộc sống của từng cá nhân mà còn cả nền.
Sinh viên có trình độ cao đẳng đại học.
Để thuyết phục các ngân hàng đưa ra.
Các khoản vay, chính phủ đã đưa ra.
Một cam kết nếu sinh viên vay tiền.
Không trả được nợ, họ sẽ bị đưa vào.
Sổ đen. Chính phủ liên bang phối hợp.
Với các mạng lưới, các cơ quan nhà nước.
Để quản lý chương trình và.
Truy cứu những người vay nợ không hợp lệ.
Từ năm 2010, chính phủ.
Liên bang đã trực tiếp tài trợ cho.
Các khoản vay của sinh viên thay vì dựa.
Vào các ngân hàng. Nhưng khi thiệt hại.
Của chính phủ đã vượt quá 1.000 tỷ đô la mỗi.
Thí điểm các biện pháp thu nợ mạnh mẽ hơn.
Nếu không giải quyết các khoản nợ khi đi học.
Bạn có thể bị tịch thu giấy phép hành nghề.
Hoặc treo bằng lái xe. Điều này khiến cho.
Những người vay nợ như bị dồn vào chân tường.
Đối với 44 triệu sinh viên Mỹ.
Đã tốt nghiệp, mọi quyết định và hoài bão.
Của họ đều bị chi phối bởi.
Món nợ thời đi học. Một báo cáo.
Của Ngân hàng Dự trữ Liên bang Mỹ cho thấy.
Nợ sinh viên là nguyên nhân chính.
Khiến số người Mỹ ở độ tuổi từ 28 đến 30.
Sở hữu nhà đã.
Giảm tới 35%. Thực tế.
Cho thấy một nghịch lý nữa là.
Số người vỡ nợ sinh viên ở Mỹ đang.
Gia tăng trong bối cảnh thị trường lao động.
Dồi dào, tỷ lệ thất nghiệp hiện ở mức.
Thấp nhất trong 17 năm qua.
Nghiên cứu mới đây của Ngân hàng Dự trữ Liên bang.
New York cho thấy những người vỡ nợ.
Chủ yếu là nhóm đối tượng bỏ học.
Trước khi nhận được bằng tốt nghiệp và.
Theo học tại các trường hoạt động vì lợi.
Nhuận và cao đẳng cộng đồng.
Đối với hai ngành cao giá.
Và tốn kém nhất là.
Y khoa và kinh tế, khoảng 10.
Số sinh viên ra trường cùng với khoản nợ.
Lên tới 62.000 đô la Mỹ.
Nhóm con nợ lớn nhất và khó đòi nhất.
Là những người dưới 35 tuổi.
Thông thường các khoản vay.
Học đại học sẽ bắt đầu đáo hạn.
Khi sinh viên tốt nghiệp và bắt đầu.
Đi làm. Bi kịch là ở chỗ.
Không phải ai ra trường cũng kiếm được.
Việc làm ổn định với mức thu nhập tạm ổn.
Để có thể trả dần nợ nần.
Thế là không ít người đã tính đến chuyện.
Quay trở lại học tiếp để trốn nợ.
Mặt khác, khi có bằng cấp cao hơn.
Biết đâu họ sẽ kiếm được một việc làm.
Tốt hơn trong tương lai. Và chuyện.
Ngược đời đã xảy ra. Trước kia.
Sinh viên mong sao nhanh chóng tốt nghiệp.
Để còn đi làm. Còn ngày nay.
Sinh viên Mỹ chỉ mong càng lâu ra trường.
Càng tốt. Các chuyên gia kinh tế.
Đặc biệt lo ngại trước tình trạng luẩn quẩn này.
Bởi sự nợ nần bế tắc.
Sẽ khiến tiêu dùng bị cắt giảm một cách.
Thậm tệ và góp phần khiến nền.
Kinh tế trì trệ hơn.
Năm 1994, Mỹ bắt đầu.
Triển khai chương trình xóa nợ đại học.
Nếu người vay chứng minh được rằng trường học.
Đã dùng mánh khóe tuyển sinh bất hợp pháp.
Chẳng hạn như nói không đúng sự thật.
Về chất lượng giáo dục của trường hay.
Phóng đại về thu nhập mà sinh viên có thể.
Được hưởng sau khi tốt nghiệp. Tuy nhiên.
Số đơn xin xóa nợ được giải quyết.
Vô cùng ít ỏi, trong khi số lượng.
Người nộp đơn tăng đột biến được xem.
Là hệ quả của việc học phí học.
Đại học tại Mỹ đã tăng đến hai trăm.
hai trăm năm mươi trong vòng ba mươi năm qua
Khiến số nợ sinh viên trong.
Thập niên qua tăng lên gần gấp ba.
từ năm hai nghìn mười năm
Dưới thời chính quyền Tổng thống Obama.
Một loạt sửa đổi đối với chương trình.
Xin trợ giúp học phí cho sinh viên.
Toàn liên bang nhằm giúp giảm bớt.
Gánh nặng nợ nần cho sinh viên đã được.
Ban hành. Hiện tại một số bang.
Đang tìm cách giải quyết cuộc khủng hoảng.
Nợ đại học bằng một số biện pháp.
Như miễn giảm học phí đối với.
Con em những gia đình có thu nhập thấp.
Năm ngoái, New York đã trở thành.
Bang đầu tiên của Mỹ áp dụng chương trình.
Miễn học phí hoàn toàn cho sinh viên.
Đến từ những gia đình có thu nhập.
Chưa tới 125.000 đô la.
Một năm. Theo một nghiên cứu.
Mới đây của Đại học George Mason.
Khoảng 51% giới trẻ Mỹ.
Không có bằng đại học hoặc bằng.
Cấp gì khác trên bậc trung học phổ thông.
Trong khi đó con em của.
Những người nhập cư vẫn vấp phải nhiều.
Rào cản ở bậc đại học như bất lợi.
Về tài chính, ngôn ngữ, sắc tộc.
Trong số 64,9 triệu.
Người trong nhóm 21 đến 30.
Tuổi, khoảng 51.
Số người hoàn tất chưa đến.
Hai năm đầu đại học và không được.
Cấp bằng. Đây là những con số.
Đáng báo động trong lúc thế giới đang tiến.
Đến nền kinh tế tri thức.
Mặc dù giá trị của giáo dục là khó.
Có thể đong đếm được, thậm chí là vô giá.
Song những hậu quả mà món nợ.
Sinh viên để lại ngày một lớn.
Khiến người Mỹ giờ đây.
Phải tính toán kỹ hơn cái giá.
Của việc được ngồi trên ghế giảng đường.